Thưa quý vị, vào ngày hôm nay ngày 13 tháng 10, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tiếp tục xét xử vụ giết người cố ý gây thương tích.
Với bị cáo Nguyễn Trung Huyên, 30 tuổi, trú tại Thạch Thất, Hà Nội.
Trong vụ án cháu bé 3 tuổi bị đóng đinh vào đầu tử vong.
Tại tòa, Nguyễn Trung Huyên thừa nhận mọi hành vi hành hạ cháu bé, bắt nuốt đinh, uống thuốc diệt cỏ, đổ keo vào mũi.
Cho đến việc đóng đinh bằng quả tạ vào đầu khiến cháu bé 3 tuổi là con riêng của người tình Huyên tử vong.
Điều đáng chú ý có mặt tại phiên xử, chị Nguyễn Thị Luyến, 27 tuổi là mẹ bé gái, khai nhận lúc đầu không biết việc con bị bạo hành cũng không nghi ngờ cho ai.
Thế nhưng đại diện Viện Kiểm sát công bố lời khai của chị này tại cơ quan điều tra cho thấy chị có mặt ở trong nhà trong hai lần cháu bé bị Huyên ép uống thuốc trừ sâu và bị đánh gãy tay.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử trả hồ sơ điều tra bổ sung đối với chị Luyến vì có dấu hiệu che giấu tội phạm.